Cũng tại Cà Mau, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau vừa bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Nguyễn Đình Văn, sinh năm 1995, trú tại xã Tân Đức, huyện Đầm Dơi về hành vi giết người. Vụ việc xảy ra vào tối ngày 24 tháng 2.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 18 giờ, khi đi trên phà từ Gành Hào sang bờ xã Tân Thuận thuộc huyện Đầm Dơi, Nguyễn Đình Văn đã xảy ra mâu thuẫn với anh Bùi Văn Tý, sinh năm 1990, người địa phương.
Cả hai đã đánh nhau nhưng được mọi người can ngăn. Văn đã điều khiển xe máy chở một thanh niên khác rời đi, nhưng Tý đã lên xe đuổi theo và tiếp tục đánh nhau. Trong lúc xô xát, Văn đã dùng con dao bấm đâm vào người Tý. Dù được người dân đưa đi cấp cứu nhưng Bùi Văn Tý đã tử vong.

Em vợ là Nguyễn Như Phượng, 27 tuổi, trú tại Long Mỹ, Hậu Giang vay 3 triệu đồng. Nhiều lần tìm anh rể đòi tiền bất thành, chiều ngày 23 tháng 2, Phượng mang xăng và bật lửa qua phòng trọ của chị gái là Nguyễn Thị Kiều Đông, trú tại đường Lưu Chí Hiếu, phường 10 để gây áp lực yêu cầu chị gái gọi anh rể về trả nợ.
Tại đây Phượng đã đổ xăng lên người cháu Hồ Tân Vũ sinh năm 2015 đe dọa. Chị Đông nhảy vào can ngăn thì ngọn lửa bất ngờ bùng phát làm hai mẹ con chị Đông bị thương, trong đó cháu Vũ bị bỏng hơn 50%.
Một số người dân có mặt tại hiện trường đã đến dập lửa và đưa hai nạn nhân đi cấp cứu. Nhận thấy vụ việc có dấu hiệu của tội giết người, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vũng Tàu đã khởi tố vụ án hình sự giết người, đồng thời chuyển hồ sơ vụ án đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, thời gian gần đây tại tỉnh Bình Định, tình trạng thanh thiếu niên lén lút tàng trữ các loại súng tự chế vẫn diễn biến phức tạp.
Khi xảy ra mâu thuẫn thì các đối tượng không suy nghĩ cách để giải quyết mâu thuẫn một cách hài hòa mà ngay lập tức mang súng ra sử dụng, dẫn đến những vụ việc đau lòng và nhiều đối tượng phải lĩnh án giết người.
Đầu tháng 2 năm 2020, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định mở phiên tòa xét xử bị cáo Văn Công Thành, 37 tuổi, trú thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định về tội giết người và phải nhận bản án 14 năm tù.
Theo cáo trạng, vào đêm 24 tháng 8 năm 2019, Công Văn Thành.
Tìm Võ Viết An, chú thành phố Quy Nhơn để đòi nợ.
Bị Nguyễn Hồng Phong là bạn của An cầm dựa hăm dọa, Thành đã rút khẩu súng tự chế giấu sẵn trong người, bắn trúng hông trái của Phong, gây thương tật.
71%. Nguyên nhân là do em là khi mà Phong nhào tới thì theo phản xạ anh cứ nghĩ khoảng cách khoảng 5 mét.
Thì khi mà anh với anh ấy đang đứng thì mình đang đi ra gì có người khác nhào tới là theo phản xạ mình giơ lên mình bóp cò thôi.
Xuống hết không con? Dạ xuống.
Đó hồi đi gỗ.
Mua.
Hồ Gia Lai.
Mới đây tại huyện Hoài Nhơn, Trần Đức Huy đã dùng súng bút bắn thẳng vào ngực bên trái của Trần Nhật Phong khiến nạn nhân gục ngã.
May nhờ cấp cứu kịp thời nên may mắn thoát chết.
Những vụ việc dùng súng tự chế bắn nhau vì mâu thuẫn, dù hậu quả chết người chưa xảy ra.
Song đều bị cơ quan tiến hành tố tụng tỉnh Bình Định truy tố về tội giết người.
Đây chỉ là hai trong số nhiều vụ án xảy ra liên quan đến súng tự chế, trong đó nạn nhân may mắn thoát chết.
Còn trước đó, do mâu thuẫn với bạn bè trong lúc ăn nhậu, Nguyễn Trí Thiện, chú thành phố Quy Nhơn.
Đã dùng súng tự chế bắn trúng vào anh Nguyễn Hà Việt, khiến nạn nhân bị thương và chết trên đường đưa đi cấp cứu.
Cái việc mà súng tự chế là người ta đã bán trên mạng rất là nhiều. Do đó các cái đối tượng hình sự cũng như một số thanh thiếu niên.
Hay mua và sử dụng cái loại súng này với cái nhận thức của những thanh thiếu niên thì cho rằng nó không nguy hiểm.
Tuy nhiên, nếu như sử dụng nó mà để bắn người thì nó là rất nguy hiểm, có thể ảnh hưởng đến tính mạng.
Do đó pháp luật của chúng ta bữa nay đối với những cái đối tượng hình sự mà sử dụng súng tự chế để phạm tội thì xử lý rất là nghiêm khắc.
Trong năm 2019, Công an tỉnh Bình Định đã vận động thu hồi hàng trăm vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Tuy nhiên, phần lớn đó là những vũ khí thô sơ làm bằng ống nhựa, súng hơi cồn để săn bắn ở vùng thôn quê, vùng núi.
Còn những loại súng tự chế nhỏ gọn, tinh xảo thì hầu như không có.
Thực tế trên đòi hỏi công tác tuyên truyền cần được tăng cường nhiều hơn nữa.
Để người dân nâng cao ý thức về hiểm họa từ loại vũ khí này.
Từ đó giáo dục vận động con em trong gia đình không lén lút mua bán, tàng trữ, tránh xảy ra sự việc đáng tiếc.
Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Quách Cường, sinh năm 2002, hộ khẩu thường trú tại khóm 2, phường 6, thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Về tội cố ý gây thương tích.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích và phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng.
Là đối tượng Trần Vũ, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại xã Lai Hòa, thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng.
Còn liên quan đến tội buôn bán hàng cấm, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng La Văn Hiền, sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại xã Mỹ Phú, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan.
Đến các đối tượng trên. Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
cảnh sát điều tra bộ công an